Tính đến 9 giờ 15 phút sáng ngày hôm nay, đơn vị khai thác tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình và thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Đều một lần phải thực hiện việc xả trạm do lưu lượng xe quá đông.
Đây là thông tin ban đầu về tình hình giao thông trên các tuyến cao tốc do Tổng công ty Đầu tư Phát triển đường cao tốc Việt Nam VEC quản lý vận hành.
Cụ thể, trạm thu phí Cao Bồ trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình đã xả trạm trong 52 phút từ 8 giờ 02 phút đến 8 giờ 54 phút.
Đây là thời gian xả trạm dài nhất từng được thực hiện trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Theo VEC, mật độ xe lưu thông trên tuyến đường cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình đã tăng nhanh từ 5 giờ ngày 30 tháng 4 đến 9 giờ sáng.
Dòng xe vẫn tăng lên. Dự kiến trong ngày hôm nay, tuyến đường cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.

Cũng trong sáng ngày hôm nay, trên tuyến cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây.
Công ty cổ phần dịch vụ kỹ thuật đường cao tốc Việt Nam VECE đã tiến hành xả trạm thu phí Long Phước.
hướng từ tp hcm đi đồng nai từ lúc năm h bốn mươi năm do lưu lượng tăng cao
đồng thời cơ quan chức năng cũng tiến hành phân luồng từ xa điều tiết hạn chế xe đi vào cao tốc
Cơ quan chức năng cũng tiến hành phân luồng từ xa, điều tiết hạn chế xe đi vào cao tốc.